Tại khu vực bình ắc quy thuộc phần đầu xe mô tô sử dụng động cơ xăng loại xe tay ga đặt sát tường tầng 1 gây cháy.
Sau đó cháy lan vào khu vực cáp điện, các hộp công tơ điện gắn trên tường tầng 1 và cháy lan ra xung quanh, dẫn đến vụ hỏa hoạn kinh hoàng làm 56 người thiệt mạng.
Sau hỏa hoạn, trong số 4 bình chữa cháy được gửi giám định, có 3 bình chưa sử dụng, một bình đã được sử dụng.
Liên quan đến vụ cháy, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Nghiêm Quang Minh, chủ trung cư mini xảy ra vụ cháy về hành vi vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Còn vào khoảng 11 giờ trưa nay tại quán karaoke Biza ở thị trấn Phước An, huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk và Công an huyện Krông Pắc đã khẩn trương huy động 6 xe chữa cháy.
Cùng hơn 100 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường phối hợp với chính quyền địa phương tham gia dập lửa.
Đến khoảng 11 rưỡi, đám cháy được dập tắt hoàn toàn, không cháy lan sang các hộ liền kề.
Thời điểm xảy ra vụ cháy, quán karaoke Biza không hoạt động, các nhân viên của quán nhanh chóng chạy thoát ra ngoài nên vụ cháy không gây ra thiệt hại về người.
Tin cập nhật, Công an tỉnh Hưng Yên đang phối hợp với Công an huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội truy bắt đối tượng bắt cóc trẻ em.
Theo lãnh đạo Công an tỉnh Hưng Yên, đơn vị tìm thấy thi thể cháu bé trên địa bàn xã Mễ Sở, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Trước đó, mạng xã hội chia sẻ thông tin về vụ bắt cóc trẻ em tại khu đô thị cao cấp nằm giáp ranh giữa huyện Gia Lâm, Hà Nội và huyện Văn Giang, Hưng Yên.
Vụ việc xảy ra vào tối ngày hôm qua, cháu bé nghi bị bắt cóc gần 2 tuổi. Ngay sau đó, sự việc được báo với công an và chính quyền địa phương.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương vừa mở phiên tòa xét xử đối với bị cáo Đỗ Ngọc Khánh, trú tại thị trấn Phú Thái, huyện Kim Thành về tội giết người.
Theo cáo trạng, để có tiền trả nợ, tối ngày 12 tháng 1 năm 2023, Khánh đi quanh khu vực thị trấn Phú Thái trộm cắp tài sản.
Đến khoảng 22 giờ, phát hiện anh Đỗ Văn Thịnh đang ngồi câu cá tại bờ sông An Thành, Khánh dùng gạch đập vào đầu khiến nạn nhân bất tỉnh.
Sau đó đối tượng tiếp tục sử dụng dao cứa cổ khiến nạn nhân tử vong.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Đỗ Ngọc Khánh tử hình về tội giết người, 4 năm tù về tội cướp tài sản, tổng hợp hình phạt là tử hình.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa kịp thời ngăn chặn hai nhóm thanh niên sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Trong lúc tuần tra kiểm soát tại các tuyến đường trên địa bàn phường Nghĩa Lộ, tổ công tác đặc biệt Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Công an thành phố Quảng Ngãi phát hiện một nhóm đối tượng có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng xe.
Tuy nhiên, bốn đối tượng bỏ chạy, tổ công tác bắt giữ được hai đối tượng gồm Nguyễn Đăng Việt và Trương Minh Tình, thu giữ 12 thanh đao kiếm các loại.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn cá nhân nên đã hẹn giải quyết với một nhóm khác tại sân bay Quảng Phú.
Mặc dù không quen biết và cũng không có mâu thuẫn với nạn nhân, chỉ nghe những đối tượng trong nhóm rủ rê là các thanh thiếu niên sẵn sàng sử dụng dao tự chế chém người khác trọng thương.
Trước thực trạng này, Công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang đã triển khai nhiều biện pháp ngăn chặn và xử lý nghiêm, tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Đã gần 2 tháng từ lúc Trần Duy.
An sinh năm 2009, trú tại thành phố Châu Đốc, đi điều trị vết thương ở cổ tay.
Mặc dù đã lành nhưng việc cử động các ngón tay còn gặp không ít khó khăn, gây ảnh hưởng đến sinh hoạt và lao động hàng ngày.
Đây là hậu quả của một cuộc xung đột giữa hai nhóm thanh thiếu niên sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn, mà An lại là nạn nhân bị chém nhầm khi ở gần hiện trường vụ việc.
Bạn con kêu về uống cà phê dưới chỗ cái chòi đó. Rồi con về, con vừa về con thấy tụi nó đứng đông, chạy từ kia chạy lại nó kìa.
Xuống chém luôn. Nó chém từ trên đầu cũng chém xuống, nửa tay đỡ lại. Cái máu mới phúng ra, ôm tay lại chạy.
Theo kết quả điều tra, Trương Văn Ngào, trú tại phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc, chính là một trong những đối tượng tham gia và trực tiếp dùng dao chém An gần đứt cổ tay.
Tuy còn nhỏ tuổi nhưng hành vi của đối tượng này hết sức manh động, bất chấp tính mạng của người khác.
Hiện Ngào cùng các đối tượng liên quan đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc khởi tố bắt tạm giam.
Nhóm của Vũ Ngọc Kim Ngân.
Mâu thuẫn với nhóm bên Mỹ mới điện Lâm Duy là tìm bạn giúp, Lâm Duy mới rủ em.
Em không có mâu thuẫn gì nên nhân gian khi thấy mọi người ùa vào chém thì em cũng tham gia.
Những vụ việc không cần biết cái người đó mâu thuẫn với mình là ai, nhưng mà bạn bè rủ rê thì sẵn sàng sử dụng hung khí để nhằm mục đích là gây thương tích cho người khác.
Nhưng mà sau khi là cơ quan công an điều tra phát hiện thì là mới biết được là các hành vi như vậy là vi phạm pháp luật.
Nhưng mà là đã.
Từ đầu năm đến nay, Công an thành phố Châu Đốc đã phát hiện và xử lý 30 vụ trên 70 đối tượng liên quan đến hành vi cố ý gây thương tích.
Trong đó đa số các vụ án liên quan đến thanh thiếu niên đều không nhận thức được mức độ vi phạm, sai trái của bản thân mà chỉ để thỏa mãn, chứng tỏ với bạn bè.

Những em này, công an thành phố cũng đã kiên quyết phối kết hợp với các ban ngành, ba ngành pháp luật để tiến hành là các cái biện pháp điều tra, truy tố, xét xử.
Mục đích là răn đe chung cho các em khác.
Nhằm tránh những sự việc đáng tiếc xảy ra, người dân cần tích cực phối hợp với lực lượng công an để giáo dục con em nâng cao ý thức, nhận thức hành vi tấn công.
Gây thương tích nghiêm trọng, ảnh hưởng đến tính mạng người khác sẽ phải chịu sự trừng phạt nghiêm khắc của pháp luật.
Tránh vì những phút nóng giận, hiếu thắng mà ân hận đánh mất tương lai.
Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên vừa mở lại phiên tòa sơ thẩm xét xử các bị cáo về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và tội vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất liên quan đến dự án nâng cấp cải tạo cảng hàng không Điện Biên.
Trước đó, tại phiên tòa sơ thẩm diễn ra từ ngày 2 đến ngày 11 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã quyết định trả hồ sơ để điều tra bổ sung.
Theo cáo trạng, từ tháng 4 đến tháng 12 năm 2021, khi tham gia thực hiện dự án nâng cấp cải tạo cảng hàng không Điện Biên.
Các bị cáo Nguyễn Thị Khương, Trần Thị Vân và Nguyễn Tuấn Anh thực hiện hành vi vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Gây thiệt hại của nhà nước hơn 13 tỷ đồng.
Các bị cáo Phạm Trung Kiên, Trần Xuân Mạnh, Nguyễn Đình Hiệp, Bùi Thị Ánh thực hiện hành vi vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Gây thiệt hại của nhà nước gần 7 tỷ đồng.
Ngoài ra các bị cáo Nguyễn Thị Khương, Trần Thị Vân, Trần Thị Hòa thực hiện hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, gây thiệt hại của nhà nước 267 triệu đồng.
Bị cáo Bùi Mạnh Cường thực hiện hành vi vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất, gây thiệt hại của nhà nước hơn 6,1 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 9.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Trần Ngọc Hồng.
Trú tại thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào tháng 1 năm 2017, Hồng thuê thửa đất ở phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang để mở nhà hàng.
Do muốn mở rộng kinh doanh nên từ tháng 3 năm 2018 đến tháng 8 năm 2019, Hồng đã 5 lần vay mượn thuê làm nhà tiền chế và mua hải sản của 5 người với số tiền trên 1,9 tỷ đồng.
Do làm ăn thua lỗ, không có tiền trả nợ nên Hồng đã bỏ trốn.
Đến ngày 16 tháng 3 vừa qua, Hồng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang bắt theo quyết định truy nã.
Ở phần tranh luận tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố đã luận tội và đề nghị mức hình phạt từ 7 đến 8 năm tù đối với bị cáo Trần Ngọc Hồng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Hội đồng xét xử tiến hành nghị án và sẽ tuyên án vào ngày 26 tháng 9.
Công an thị xã Quảng Trị vừa bắt và khám xét khẩn cấp đối tượng trộm cắp xe máy xảy ra trên địa bàn.
Trước đó, Công an thị xã Quảng Trị tiếp nhận tin báo một người đàn ông trú tại xã Triệu Tài, huyện Triệu Phong bị kẻ gian lấy trộm một xe máy được gửi tại nhà giữ xe Bệnh viện Đa khoa khu vực Triệu Hải, thị xã Quảng Trị.
Chỉ sau chưa đầy 12 giờ đồng hồ, Công an thị xã Quảng Trị đã thu thập đầy đủ tài liệu chứng cứ về đối tượng thực hiện hành vi phạm tội và tiến hành bắt giữ Lê Nguyên Dũng, trú tại thôn Bích Khê, xã Triệu Long, huyện Triệu Phong.
Tại cơ quan công an, Lê Nguyên Dũng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội. Tiếp theo là những thông tin.
Về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng Hà Tuấn Linh, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại số 18, ngõ 61/16 Nguyễn Văn Giáp, tổ 15, phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đối tượng Lò Văn Kiêm, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại bản Két, xã Triềng Sinh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Và đối tượng Trịnh Quang Hào, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại thôn Đỗ Thượng, xã Quang Vinh, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069.
Và 692 332 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát điện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều.
Quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.